Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay khu vực Trung Bộ có khoảng 21.200 ha cây trồng đang bị thiếu nước và khoảng 33.500 ha không đủ nguồn nước tưới, nên đang phải điều chỉnh giãn vụ, giảm diện tích hoặc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Khu vực Bắc Trung Bộ có hơn 21.200 ha bị hạn hán thiếu nước, tổng diện tích đang phải điều chỉnh giãn vụ, giảm diện tích và chuyển đổi cơ cấu cây trồng của khu vực này là 8.200 ha, trong đó Thanh Hóa 3.200 ha, Nghệ An 5.000 ha.
Vùng Nam Trung Bộ có 25.300 ha không đủ nguồn nước tưới, đang phải điều chỉnh giãn vụ, giảm diện tích và chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Các địa phương bị ảnh hưởng hạn hán nặng từ đầu mùa khô như Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Đến nay, lịch thời vụ gieo trồng vụ hè thu năm 2020 đã kết thúc, tỉnh Khánh Hòa có 12.000 ha lúa không bảo đảm nguồn nước phải dừng sản xuất.
Tổng cục Thủy lợi dự báo đến cuối tháng 7, dung tích trữ trung bình các hồ chứa khu vực Bắc Trung Bộ còn khoảng 36% dung tích thiết kế.